Các chuyên gia cho biết tình hình dịch bệnh ở Việt Nam đã ổn định và không có nguy cơ xuất hiện các biến chủng mới trên thế giới.
Vì vậy có thể ngừng xét nghiệm đối với khách nhập cảnh.
Ngày 13 tháng 5, Bộ Y tế vừa lấy ý kiến của Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế, Cục Hàng không Việt Nam và các đơn vị.
Về việc tạm dừng yêu cầu xét nghiệm COVID-19 đối với người nhập cảnh theo đường hàng không.
Đại diện Cục Y tế Dự phòng cho biết, cơ bản nhận được sự đồng thuận từ các đơn vị.

Đề xuất này đã được giới chuyên môn đặt ra từ trước đó, khi khách quốc tế đang trở lại Việt Nam sau thời gian đóng băng vì COVID-19.
Theo Phó Giáo sư Nguyễn Lân Hiếu, Giám đốc Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, cho đến hiện tại còn rất ít quốc gia cần kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính trước khi nhập cảnh.
Ông phân tích hai lý do chính.
Thứ nhất, dịch bệnh đã thuyên giảm trên toàn cầu và số quốc gia áp dụng chính sách Zero COVID-19 đang đếm trên đầu ngón tay.
Thứ hai, về mặt khoa học, giá trị của test COVID-19.
Rất hạn chế trong giai đoạn này, 24 giờ với test nhanh và 72 giờ với PCR hoàn toàn chỉ để tham khảo.
Phó giáo sư Hiếu thẳng thắn bày tỏ, chính vì vậy, quy định vẫn cần phải test COVID-19 trước khi nhập cảnh vào Việt Nam đã làm khó cho người dân và khách quốc tế đến Việt Nam.
Đồng thuận với Bộ Y tế, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, Trường Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết, tình hình COVID-19 ở Việt Nam đã ổn và không có nguy cơ xuất hiện biến chủng nguy hiểm trên thế giới.
Do đó, ngừng xét nghiệm với khách nhập cảnh.

trong giai đoạn này phó giáo sư hiếu thẳng thắn bày tỏ chính vì vậy quy định vẫn cần phải test covid mười chín trước khi nhập cảnh vào việt nam đã làm khó cho người dân và khách quốc tế đến việt nam đã làm khó cho người dân và khách quốc tế đến việt nam

Hiện tại, sự việc đang được cơ quan điều tra sẽ xác minh làm rõ nguyên nhân, diễn biến hành vi của các bên, xác định hậu quả của sự việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Quý vị thấy không, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ trong lúc đã sử dụng bia rượu mà gây ra nhiều vụ tai nạn giao thông, thiệt hại cả tài sản và khiến một người tử vong.
Hãy luôn giữ cho đầu óc tỉnh táo và suy nghĩ về trách nhiệm của bản thân với gia đình và xã hội khi tham gia giao thông để không gây ra những sự việc đau lòng như vậy.
Tin tức về diễn biến cuộc điều tra cũng như khung xử phạt của người tài xế Mercedes ở Bình Thuận sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật tới quý vị và các bạn.
Cùng những thông tin về Covid-19 và căn bệnh viêm gan bí ẩn.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.